Trung ương Hội Nông dân Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An, Viện Kinh tế Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Kinh tế Xã hội Thành phố Cần Thơ, Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long phối hợp chủ trì tổ chức khai mạc lễ hội Festival Lúa gạo Việt Nam lần thứ 3 và công bố logo thương hiệu gạo Việt Nam.
Lễ hội Festival Lúa gạo Việt Nam lần thứ 3 có hơn 1.050 đơn vị, doanh nghiệp của 612 địa phương thuộc các tỉnh, thành phố, khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh và miền Đông Nam Bộ tham gia trưng bày, giới thiệu nhiều chủng loại sản phẩm hàng hóa từ lúa gạo, máy móc, thiết bị, công nghiệp, phục vụ phát triển nông nghiệp, nông thôn, vật tư nông nghiệp.
Đây có thể được xem là điểm nhấn mang ý nghĩa về sự phồn vinh, thịnh vượng của cây lúa.
Hạt gạo Việt Nam. Nhân dịp này, ban tổ chức công bố logo thương hiệu gạo Việt Nam nhằm nâng cao giá trị hạt gạo và lợi ích của người nông dân.
Festival Lúa gạo Việt Nam lần thứ ba diễn ra từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 12 năm 2018.